Trên quốc lộ 3, đoạn qua xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn, đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy, khiến cho hai người tử vong.
Theo thông tin cơ quan chức năng cung cấp, khoảng 19 h ngày 6 tháng 12, ô tô mang biển kiểm soát 36C 20212 đang di chuyển trên quốc lộ 3.
Theo hướng Bắc Cạn đi Cao Bằng đã va chạm mạnh với xe máy đi cùng chiều, sau đó đâm vào ta luy dương.
Hậu quả hai bố con đi trên xe máy trú ở xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn tử vong.
Hiện nay, cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tại Bắc Cạn, trong ngày hôm qua trên quốc lộ 3B, đoạn qua thành phố Bắc Cạn cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm cho một người chết và hai người bị thương.